Thông tin về một bé trai 12 tuổi bị chấn thương dập nát bàn tay vì nổ điện thoại tại Đắk Lắk.
Đến trưa nay 29 tháng 2, các bác sĩ tại khoa chấn thương chỉnh hình.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên vẫn đang tích cực điều trị cho cậu bé.
Trước đó khoảng 14 h ngày 28 tháng 2, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên tiếp nhận bệnh nhi Trần Minh Trí, 12 tuổi.
Trú tại xã E Hờ Đinh, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Trong tình trạng chấn thương dập nát bàn tay trái, mất hai ngón tay, mất rất nhiều da cơ.
Do điện thoại phát nổ trong lúc vừa sạc pin vừa sử dụng.
Quá trình điều trị, bệnh nhân Trí còn phải tiến hành phẫu thuật thêm nhiều lần.
Và việc lấy lại chức năng vận động của bàn tay trái cho bệnh nhân là rất khó khăn.
Cần có sự phối hợp của cả bệnh nhân và người nhà.